Thời tiết miền Bắc trong 2 ngày tới sẽ có trạng thái sương mù nhẹ vào sáng sớm.
Nhưng nhìn chung không gây ảnh hưởng đến hoạt động ngoài trời và lưu thông.
Đồng thời, sự mở ra của vùng áp thấp nóng ở phía Tây sẽ là nguyên nhân.
Khiến cho nhiệt độ ban ngày tại Bắc Bộ sẽ tăng lên khá cao.
Ở Đông Bắc Bộ đạt mức là 27 ba mươi độ, trời có lúc hưởng nắng.
Sang đến ngày 23, do ảnh hưởng của một bộ phận không khí lạnh.
Trời sẽ chuyển mưa rào ở trên diện rộng, nhiệt độ giảm mạnh.
Và về mức cao nhất là 21 cho đến 24 độ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ nằm gần với vùng thấp này.
Nhiệt độ trưa chiều sẽ cao hơn ở phía đông từ 1 cho đến 2 độ.
Đạt mức cao nhất trong ngày mai là 28 ba mươi một độ và 29 32 độ trong ngày kia.
Cục bộ có điểm ở Tây Bắc lên tới ngưỡng 33 ba mươi bốn độ, trời nắng nhiều.
Sau đó, do sự xuất hiện của một bộ phận không khí lạnh ở phía Bắc.
Từ đêm ngày 22, mưa rào và rông sẽ có khả năng xuất hiện ở trên diện rộng.
Đặc biệt, khu vực vùng núi sẽ có mưa vừa mưa to.
Kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ sẽ giảm nhanh về mức từ 22 đến 25 độ, trời chuyển rét nhẹ.
Cũng tương tự tại Bắc Bộ, Trung Bộ.
Cùng có quá trình tăng nhiệt trong 2 ngày tới.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Mức nhiệt trưa chiều sẽ phổ biến trong khoảng 29 ba mươi hai độ.
Vùng núi phía Tây có nơi cao hơn.
Đến khoảng ngày 23, mưa cũng xuất hiện tại Bắc Trung Bộ.
Với mức độ giải rác do tác động của không khí lạnh.
Nhiệt độ sẽ giảm về mức cao nhất là 26 hai mươi tám độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận không mưa và có nắng nhiều trong vòng 2 ngày tới.
Nhiệt độ cao nhất sẽ là từ 30 đến 33 độ.
Sau đó chuyển mưa rào vài nơi trong ngày 23.
Nhiệt độ theo đó cũng giảm nhẹ, cao nhất 29 ba mươi hai độ.
Tại khu vực Tây Nguyên, dự báo trong 3 ngày tới.
Giải thấp xích đạo vẫn duy trì hoạt động.
Và sẽ gây mưa tăng về chiều tối.
Mưa rông phần nào khiến cho nhiệt độ không tăng quá cao.
Về trưa chiều sẽ ra động từ mức.

Nam Bộ cũng có mưa rông về chiều tối.
Trong những ngày tới, do ảnh hưởng của rãnh xích đạo.
nhiệt độ cao nhất sẽ là từ ba mươi một ba mươi bốn độ